Chỉ vì quyền lợi vị kỷ, bị kẻ xấu và các tổ chức phản động lôi kéo mà nhiều đối tượng ở tỉnh Quảng Ngãi có hành vi vi phạm pháp luật.
Các đối tượng đã sử dụng không gian mạng phát tán nhiều thông tin sai lệch, công khai công kích chống phá Việt Nam.
Tiếp tay cho kẻ xấu, gây hoang mang trong dư luận quần chúng, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Lần lượt các đối tượng này đều bị bắt và xử lý nghiêm trước pháp luật. Phản ánh sau tại Quảng Ngãi.
Xuất thân trong gia đình có truyền thống cách mạng, nhưng đối tượng Lê Văn Quân ở thôn 6, xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa.
Không chịu rèn luyện, tu dưỡng, phấn đấu trở thành người có ích cho gia đình, xã hội, mà sa ngã, trượt xa trên con đường tội lỗi.
Lê Văn Quân đã bắt tay với các đối tượng xấu, có nhiều hoạt động làm, tàng trữ, phát tán thông tin, tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
lê văn quân đã bắt tay với các đối tượng xấu có nhiều hoạt động làm tàng trữ phát tán thông tin tài liệu
Pháp luật đến nhà nước là phải phản đấu kịch liệt.
Mặc dù công an tỉnh Quảng Ngãi đã nhiều lần làm việc, giáo dục, nhưng Lê Văn Quân bỏ qua những cảnh báo.
Lợi dụng các trang thông tin điện tử, mạng xã hội, Lê Văn Quân theo những đối tượng có tư tưởng chống đối.
Cả ở trong và ngoài nước.
Để thường xuyên đăng tải nhiều bài viết mang nội dung chống Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bồi nhọ danh dự, uy tín của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo cấp cao.